Xác định bị cáo Châu Thị Thu Nga đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của khách hàng mua nhà ở dự án B5 Cầu Diễn.
Chiều nay sau nhiều ngày xét xử, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên y án sơ thẩm.
Theo tòa phúc thẩm, dự án nhà ở xã hội B5 Cầu Diễn Hà Nội chưa được cơ quan có thẩm quyền giao cho liên danh công ty Housing Group và công ty HAIC làm chủ đầu tư.
Dự án cũng chưa được phê duyệt quy hoạch điều chỉnh và chưa được cấp giấy phép xây dựng, chưa được phép huy động vốn của khách hàng.
Tuy nhiên, bị cáo Châu Thị Thu Nga, cựu chủ tịch Housing Group vẫn chỉ đạo 8 đồng phạm từng là cấp dưới đưa thông tin sai sự thật về thực trạng pháp lý, tiến độ của dự án B5 Cầu Diễn để khách hàng tin tưởng nộp tiền cho công ty Housing mua căn hộ hình thành trong tương lai.
Chủ tọa Nguyễn Văn Sơn cho rằng hành vi của Châu Thị Thu Nga không chỉ chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Ở nhiều địa phương mà còn gây tâm lý hoang mang hàng trăm người dân mua nhà.
Tại tòa cũng như cơ quan điều tra, bị cáo Nga đã khai nhận hành vi nhưng không nhận tội.
Do đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ nguyên án sơ thẩm, tuyên bị cáo Châu Thị Thu Nga tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh này, 5 bị cáo khác lần lượt lĩnh các mức án tù giam giảm nhẹ hơn so với án sơ thẩm.
Ba bị cáo được hưởng án treo.
Về trách nhiệm dân sự, tòa phúc thẩm buộc Châu Thị Thu Nga và công ty Housing Group liên đới bồi thường trên 240 tỷ đồng cho khách hàng.
Trong đó bị cáo Nga phải bồi thường hơn 54 tỷ đồng.